Đoàn công tác Ban chỉ đạo đề án tổng kết nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị khóa 9.
Và Ban chỉ đạo tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 33 của Ban Bí thư.
Do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc tại Thành ủy Hà Nội nhằm khảo sát, đánh giá kết quả thực hiện.
Chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020 và kết quả thực hiện chủ trương tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với tổ chức và hoạt động của luật sư.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao kết quả của Hà Nội.
Trong thực hiện chủ trương của Trung ương về công tác cải cách tư pháp.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tổ chức và hoạt động của luật sư.
Đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị Thành ủy Hà Nội tiếp tục phối hợp trao đổi thông tin.
Để đoàn khảo sát có những đánh giá sát thực tiễn, những kết quả đạt được.
Tác động ảnh hưởng của việc thực hiện hai văn bản nêu trên đối với sự phát triển kinh tế xã hội.
bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Thành ủy Hà Nội khẳng định luôn quan tâm ban hành nhiều văn bản, kế hoạch.
Triển khai nghị quyết số 49 và chỉ thị số 33 và đã thực hiện với nhiều kết quả tích cực trên địa bàn.
Trên cơ sở kết luận của buổi làm việc, Thành ủy Hà Nội sẽ tổ chức tiếp thu, rút kinh nghiệm.
Tiếp tục có biện pháp lãnh đạo, chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Các cơ quan tư pháp và các đơn vị có liên quan tiếp tục thực hiện có hiệu quả đối với công tác.
Cải cách tư pháp và tổ chức hoạt động luật sư trên địa bàn thành phố.